Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã phối hợp với chính quyền nhân dân khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Tổ chức lễ công bố chính thức mở cặp cửa khẩu song phương Chima, Lộc Bình, Lạng Sơn, Việt Nam, Ái Điểm, Ninh Minh, Quảng Tây Trung Quốc.
Nhằm thu hút đầu tư vào cửa khẩu cũng như là các doanh nghiệp tham gia xuất nhập khẩu hàng hóa.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội vùng biên giới nói riêng và tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Tham dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng các bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương và một số cơ quan, ban ngành liên quan.
Trong những năm qua, quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa tỉnh Lạng Sơn và tỉnh Quảng Tây Trung Quốc.
Luôn được tăng cường thúc đẩy, ngày càng đi vào chiều sâu và thiết thực hiệu quả trên mọi mặt.
Hàng năm thu hút khoảng gần 3.000 doanh nghiệp Việt Nam tham gia hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn.
Qua đó nâng tổng kim ngạch xuất khẩu hàng năm đạt trên 8 tỷ đô la.
Việc chính thức mở cặp cửa khẩu song phương Chi Ma Ái Điểm là dấu mốc quan trọng, khẳng định sự phát triển.
Quan hệ hợp tác giữa tỉnh Lạng Sơn với khu tự trị dân tộc Choang tỉnh Quảng Tây nói riêng.
Và giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc nói chung, qua đó góp phần củng cố và đẩy mạnh hơn nữa.
Quan hệ hợp tác hai bên, đặc biệt trong việc thúc đẩy giao thương hàng hóa, hợp tác du lịch, giao lưu nhân dân hai bên.